Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa chống dịch vừa giữ gìn bình yên cho người dân.
Mở đầu phần tin trong nước, xin mời quý vị cùng chúng tôi điểm qua một số hoạt động nổi bật của Bộ Công an trong tuần.
Nhấn mạnh nhiệm vụ trọng tâm 6 tháng cuối năm trong công tác giáo dục đào tạo công an nhân dân.
Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu Cục Đào tạo tiếp tục phát huy vai trò là đơn vị tham mưu.
Đề xuất xây dựng chiến lược về công tác giáo dục đào tạo.
Với lộ trình nhiệm vụ cụ thể để hiện thực hóa mục tiêu xây dựng lực lượng công an cách mạng.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Nghiêm túc đánh giá làm rõ nguyên nhân của tồn tại hạn chế và khẩn trương có biện pháp khắc phục.
Nâng cao hơn nữa chất lượng công tác giáo dục đào tạo.
Bồi dưỡng cán bộ công an nhân dân phù hợp với thực tiễn công tác công an.
Chỉ đạo tại hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm 2021 của Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Yêu cầu lực lượng cảnh sát kinh tế tiếp tục làm tốt công tác nghiệp vụ cơ bản, công tác điều tra cơ bản.
Đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong phòng chống tội phạm.
Lực lượng cảnh sát kinh tế xác định rõ vị trí, vai trò của mình trong tình hình mới.
Không để hình sự hóa các đơn thư, nhất là trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 và thời kỳ hậu COVID-19.
Người đứng đầu các cấp tiếp tục phát huy vai trò nêu gương, gương mẫu, chấp hành nghiêm pháp luật.
Chủ động nhận diện các loại tội phạm trên từng lĩnh vực, từng thời điểm.
Tại phiên họp của Hội đồng Tư vấn Đặc xá Trung ương năm 2021 diễn ra tuần qua.
Ban tổ chức đã công bố quyết định của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Về việc thành lập Hội đồng tư vấn đặc xá Trung ương năm 2021.
Do Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình làm chủ tịch.
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm Ủy viên thường trực.
Phát biểu tại phiên họp, Phó Thủ tướng Thường trực giao Bộ Công an.
Cơ quan thường trực của hội đồng thực hiện nghiêm quy định của luật đặc xá.
Quyết định của Chủ tịch nước, các hướng dẫn và chỉ đạo của Hội đồng Tư vấn Đặc xá Trung ương.
Tại hội nghị, đại diện Bộ Công an cũng đã trình bày kế hoạch và hướng dẫn về công tác đặc xá năm 2024.
Chủ trì buổi họp với Thường trực Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an trong tuần qua.
Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo.
Lưu ý các địa phương theo dõi sát diễn biến tình hình.
Thực hiện tốt mục tiêu kép vừa chống dịch vừa đấu tranh chấn áp tội phạm.
Các đơn vị liên quan khẩn trương triển khai kế hoạch tăng cường chi viện lực lượng vào tp hcm.
Tham gia phòng chống dịch covid mười chín.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Lan tỏa hình ảnh đẹp của lực lượng công an nhân dân trong cuộc chiến chống đại dịch covid mười chín.
Thưa quý vị, không trực tiếp đối mặt với tội phạm, công việc của các đồng chí âm thầm, lặng lẽ.
Khi thường xuyên phải bám địa bàn, bám cơ sở, vận động thuyết phục quần chúng bằng lý, bằng tình.
Thông qua những hoạt động thực tế hướng về cơ sở thì đã giúp cán bộ chiến sĩ phòng an ninh đối nội.
Công an tỉnh Hải Dương xây dựng thế trận lòng dân, sáng tạo, cương quyết trong đấu tranh với các thế lực thù địch.
Góp phần tích cực vào việc thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Ngay từ đầu năm 2020, 100% các cán bộ chiến sĩ phòng an ninh đối nội công an tỉnh Hải Dương.
Đã được điều động xuống địa bàn, phối hợp với công an các địa phương.
Phát hiện những âm mưu, hoạt động lợi dụng các vấn đề tôn giáo, dân tộc, dân chủ, nhân quyền của các thế lực thù địch phản động.
Lực lượng an ninh công an tỉnh đã thi đua lập nhiều thành tích xuất sắc, tập trung quản lý chặt chẽ cái địa bàn đối tượng.
Phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh ngăn chặn, vô hiệu hóa âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch.
Tham gia phối hợp giải quyết kịp thời các vụ việc mâu thuẫn, khiếu kiện đông người kéo dài.
Không để phát sinh.
Thành cái điểm nóng về an ninh trật tự, bảo vệ tuyệt đối an toàn Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Cuộc bầu cử Quốc hội khóa 15 và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2021.
Trên địa bàn tỉnh Hải Dương có 6 tôn giáo khác nhau.
Phòng An ninh đối nội Công an tỉnh Hải Dương đã chủ động bám sát địa bàn.
Nắm bắt tâm tư, nguyện vọng, nhu cầu tín ngưỡng, tôn giáo chính đáng của nhân dân.
Những buổi thường xuyên tiếp xúc với các trụ.
Trì, chức sắc, chức việc, vận động giáo dân, tín đồ, Phật tử.
Chấp hành tốt chủ trương, đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước như thế này.
Đã giúp hàng trăm vụ việc lớn nhỏ, phức tạp liên quan đến an ninh tôn giáo dân tộc được giải quyết triệt để.
Để thực hiện nghiêm túc các đường lối chủ trương chính sách pháp luật của Đảng và Nhà nước.
Trong đó có liên quan cái vấn đề an ninh nhân dân.
Có thể nói là trong nhiều năm qua, giữa cái phối hợp giữa giáo hội.
Với lực lượng công an nhân dân rất là nhịp nhàng và cũng có rất nhiều các cái kết quả tốt.
Điều đó cũng để nói lên cái tinh thần phụng đạo yêu nước.
Cái tinh thần đạo Pháp đồng hành cùng với dân tộc trong suốt 2.000 năm qua.
Sau quá trình anh em tích cực xuống địa bàn rồi.
Tích cực trao đổi, phối hợp tuyên truyền vận động người dân.
Người dân cũng đã có những cái nhận thức ra bước đầu.
Ngoài ra thì trong quá trình mà quần chúng nhân dân mà đi các cấp khiếu kiện.
Thì quần chúng nhân dân nhận thức về pháp luật của người dân cũng hạn chế.
Đôi lúc vì những cái bức xúc mà người dân có thể có những hành vi vượt quá quy chuẩn của quy định pháp luật.
Thì anh em công an cũng đã tham mưu hướng dẫn cho người dân.
Trong quá trình đi các cấp kiến nghị khiếu nại tố cáo.
Thực hiện theo đúng quy định của luật khiếu nại, luật tố cáo.
Đặc thù là lực lượng thầm lặng, nhiệm vụ khó khăn, vất vả, công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Cũng luôn được cán bộ chiến sĩ lực lượng an ninh.
Đối nội hết sức coi trọng, nhất là đẩy mạnh việc học tập và làm theo Bác.
Bằng những việc làm thiết thực, hiệu quả.
Qua đó đã chủ động phòng ngừa, phát hiện và tập trung giải quyết kịp thời.
Không để tự diễn biến tự chuyển hóa trong nội bộ.
Với trách nhiệm và chức năng nhiệm vụ.
Mỗi cán bộ chiến sĩ luôn nêu cao tinh thần.
Dám nghĩ, dám làm và tích cực học tập, tu dưỡng.
Rèn luyện để khi có những sự việc liên quan đến an ninh trật tự trên địa bàn.
Đều có sự chủ động lắm từ sớm và không ngại khó.
Không ngại khổ để sẵn sàng tham gia vào các nhiệm vụ.
Đặc biệt là những khâu yếu, việc mới diễn ra ở trên địa bàn.
Dưới tác động của dịch Covid-19 và cuộc cách mạng công nghiệp.
Thứ tư, tình hình an ninh thế giới, khu vực và trong nước.
Tiếp tục có nhiều diễn biến phức tạp khó lường.
Đặt lên vai các chiến sĩ an ninh đối nội những thách thức và trách nhiệm nặng nề hơn.
Nhưng với những kết quả đã đạt được.
Tiếp tục là động lực để lực lượng an ninh đối nội công an tỉnh Hải Dương.
Khẳng định vai trò nòng cốt, xung kích trong giữ vững ổn định chính trị xã hội của địa phương.
Tiếp tục với những tin tức khác, bản tin dịch COVID-19 tối ngày 11 tháng 7 của Bộ Y tế cho biết.
Có thêm 713 ca mắc Covid 19 mới, số ca mắc tại thành phố Hồ Chí Minh vẫn đứng đầu cả nước.
Tổng số ca mắc trong ngày là 1.953 ca, hôm nay có 71 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Trong ngày 11 tháng 7 thì Việt Nam ghi nhận 1.953 ca mắc mới, 8 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Ca ghi nhận trong nước, thành phố Hồ Chí Minh nhiều nhất với 1.397 ca.
Tính đến 18 giờ ngày hôm nay thì Việt Nam có tổng cộng 27.892 ca ghi nhận trong nước và 1.924 ca nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới ghi nhận trong nước tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 26.322 ca.
Trong đó thì có 6.501 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thông báo 4 ca tử vong do COVID-19.
Số từ 113 đến 116, trong đó hai người ở thành phố Hồ Chí Minh và hai.
Hai bệnh nhân ở Đồng Tháp.
Chiều nay thì Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội thông tin thành phố có thêm 11 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó thì có một ca về từ Đà Nẵng, còn lại đều từ thành phố Hồ Chí Minh về trên 3 chuyến bay.
Ngay trong chiều ngày 11 tháng 7 thì lực lượng chức năng quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Đã tiến hành phong tỏa y tế tại địa chỉ số 89 Bùi Thị Xuân, phường Nguyễn Du.
Sau khi ghi nhận ca dương tính với sars.

Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an.
Đã chủ trì cuộc họp trực tuyến với Công an thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An, Phú Yên.
Về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tham dự cuộc họp thì còn có lãnh đạo các đơn vị chức năng thuộc Bộ Công an.
Tại cuộc họp, lãnh đạo Công an Tp Hcm, Công an các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An, Phú Yên.
Đã báo cáo với Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.
Đề xuất các biện pháp phòng chống dịch trong thời gian tới và kế hoạch tăng cường chi viện cho địa phương có diễn biến phức tạp.
Phát biểu tại cuộc họp, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn biểu dương, đánh giá cao nỗ lực của công an các đơn vị địa phương nói trên.
Trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu Công an tp Hồ Chí Minh, Công an các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An, Phú Yên.
Tiếp tục phát huy tinh thần chủ động, bám sát phương châm 4 tại chỗ để triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh hiệu quả.
Đồng thời tiếp tục tham mưu, đề xuất, trang bị những trang thiết bị cần thiết nhằm đáp ứng yêu cầu đặt ra đối với công tác phòng chống dịch.
Đồng chí Thứ trưởng đồng ý với đề xuất tăng chi viện quân số đối với lực lượng công an một số địa phương sẵn sàng ứng phó với tình huống lây lan của dịch bệnh.
Đồng thời bảo đảm tốt tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn nhấn mạnh, đối với các lực lượng chi viện của Bộ đến công an các địa phương.
Đề nghị công an các tỉnh, thành phố phân công công tác phù hợp nhằm phát huy hiệu quả công tác một cách tốt nhất.
Thưa quý vị, trong những ngày thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Thì công an thành phố Hồ Chí Minh vẫn ghi nhận có các vụ trộm cắp, cướp giật, mua bán ma túy, hủy hoại tài sản.
Nhưng nhìn chung thì tình hình an ninh trật tự ổn định, phạm pháp hình sự giảm còn 1/3 so với ngày thường.
Có được kết quả này là nhờ sự nỗ lực của công an thành phố khi thực hiện nhiệm vụ kép.
Vừa chống dịch vừa giữ gìn bình yên cuộc sống cho người dân.
Hàng ngày, tổ công tác 363 của Công an quận Bình Thạnh triển khai lực lượng tuần tra khép kín địa bàn 24 trên 24.
Đặc biệt là ban đêm, khi đường phố vắng vẻ thì các loại tội phạm hoạt động trên đường phố sẽ lợi dụng để cướp giật và trộm cắp tài sản.
Bóng dáng của lực lượng công an xuất hiện trên đường đã khiến người dân an tâm hơn.
Tổ tuần tra 363 của Công an quận Bình Thạnh cũng đã tăng cường nhiều lực lượng để tuần tra trên nhiều tuyến đường trên địa bàn quận Bình Thạnh.
Chúng tôi kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp một số người dân không đeo khẩu trang, tụ tập từ hai người trở lên.
Và nhiệm vụ thứ hai chúng tôi vẫn cần đảm bảo là giữ gìn an ninh trật tự, nhất là trong mùa dịch này và trong mùa giải bóng đá Euro đang diễn ra.
Ngăn phạm pháp hình sự diễn ra, đặc biệt là các tội về trộm cắp tài sản, cướp và cướp giật.
Gây mất an ninh trực tự và vi phạm công tác phòng chống dịch.
Ngay lập tức lực lượng công an đã có mặt để vãn hồi trật tự, giải tán đám đông và đưa những người liên quan về trụ sở để xử lý. Mùa dịch thì nên hạn chế đi ra đường, mà tại sao lại đi ra ngoài rồi có những va chạm nhỏ như vậy mà cũng gây xung đột thì cô nghĩ là không nên. Nhờ có mấy chú công an này mà ngăn cản được cái việc đánh nhau như vậy, sợ là gây đến.
Tại quận Gò Vấp, tổ công tác 363 của công an quận đến từng cửa hàng thiết yếu để tuyên truyền nhắc nhở thực hiện nghiêm công tác phòng chống dịch.
Cảnh giác với các loại tội phạm hoạt động ban đêm.
Trong tình hình hiện nay, các đối tượng hoạt động cũng rất là táo bạo.
Lực lượng cảnh sát hình sự và công an các đội nghiệp vụ công an các phường đã tăng cường công tác tuần tra để khép kín địa bàn nhằm giữ gìn cái tình bình yên cho người dân ở thành phố.
Bên cạnh đó thì tuần tra nhắc nhở các cái cửa hàng, cửa hiệu kinh doanh đảm bảo cái việc giữ gìn xe cộ, không để các đối tượng lợi dụng để là trộm cắp, lừa đảo, cướp giật trên đường phố.
Đặc biệt trong thời gian gần đây là đường xá tương đối vắng vẻ, đối tượng bên ngoài dễ xảy ra tình trạng cướp giật, ảnh hưởng đến sự bình yên của nhân dân.
Trong những ngày đầu thực hiện giãn cách xã hội, Công an tp Hcm đã lập biên bản xứ phạt 203 trường hợp về hành vi không đeo khẩu trang.
Khi ra đường, ra khỏi nhà không có lý do chính đáng, mở cửa kinh doanh các mặt hàng không thiết yếu, với tổng số tiền xứ phạt là 389 triệu đồng.
Ngoài công tác phòng chống dịch, lực lượng công an còn luôn có mặt xử lý kịp thời những vụ việc gây mất an ninh trật tự, sẵn sàng thức để người dân ngủ yên.
Hôm nay Đà Nẵng ghi nhận 6 ca mắc Covid-19 mới trong cộng đồng, trong đó thì có 2 ca làm việc tại khu công nghiệp An Đồn, quận Sơn Trà.
Hiện các lực lượng chức năng đang khẩn trương triển khai các biện pháp khoanh vùng cách ly đối với các nhân viên trong khu công nghiệp An Đồn.
Hai ca dương tính với SARS-CoV-2 ghi nhận vào ngày 11 tháng 7 tại thành phố Đà Nẵng, làm việc tại hai tòa nhà của Trung tâm Hạ tầng mạng miền Trung có trụ sở đóng tại khu công nghiệp An Đồn, quận Sơn Trà.
Nhằm nhanh chóng khoanh vùng không để ảnh hưởng đến các doanh nghiệp khác trong khu công nghiệp, các lực lượng chức năng của quận Sơn Trà đã nhanh chóng truy vết.
Lấy mẫu hàng trăm người làm việc tại hai tòa nhà của đơn vị này và đưa đi cách ly tập trung các trường hợp tiếp xúc trực tiếp.
Đồng thời khẩn trương triển khai các biện pháp khống chế dịch, không để lây lan cho hàng ngàn lao động đang làm việc tại đây.
Cũng trong chiều ngày hôm nay thì Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Khánh Hòa đã có thông báo khẩn số 11 về việc tìm người liên quan đến trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa.
Theo CDC Khánh Hòa, trong ngày toàn tỉnh ghi nhận.
42 ca dương tính với SARS-CoV-2. Theo kết quả điều tra dịch tễ, các bệnh nhân trên thì có ghé đến một số địa điểm gồm.
Chợ Vĩnh Trường, đường Võ Thị Sáu, thành phố Nha Trang vào lúc 8 h đến 8 h 30 phút ngày 7 tháng 7.
Cửa hàng điện nước Đức Điện 12A Võ Thị Sáu, phường Phước Long, thành phố Nha Trang vào lúc 10 h đến 10 h 20 phút ngày 8 tháng 7.
Đám giỗ tại địa chỉ 21/3 Nguyễn Tất Thành, Phước Long, thành phố Nha Trang vào lúc 15 h đến 16 h ngày 5 tháng 7.
Nguyễn Đức Cảnh, Phước Long, thành phố Nha Trang vào lúc 15 h đến 16 h ngày năm tháng 7.
Quán cà phê bọt 30 Lý Nam Đế, thành phố Nha Trang từ 10 h 30 đến 13 h ngày ba tháng 7.
Quán cà phê đồi, khu đô thị Mipeco, trung cư PH, thành phố Nha Trang từ 16 h 45 đến 22 h ngày 3 tháng 7.
CDC Khánh Hòa đề nghị những cá nhân có liên quan đến lịch trình trên.
Liên hệ với trạm y tế gần nhất để được tư vấn hỗ trợ, cung cấp số điện thoại những người đã tiếp xúc gần với mình.
Khai báo y tế trực tuyến tại địa chỉ https://tờkhaiyt vn và thường xuyên cập nhật tình trạng sức khỏe.
Cài đặt ứng dụng Bluezone để được cảnh báo nguy cơ lây nhiễm COVID-19.
Tin an ninh trật tự.
Bị cảnh sát giao thông kiểm tra phát hiện hai khẩu súng cùng nhiều viên đạn.
Một đối tượng đã đưa hối lộ số tiền 100 triệu đồng để được bỏ qua.
Tuy nhiên, hành vi vi phạm của đối tượng đã bị lực lượng công an kiên quyết xử lý.
Vụ việc vừa diễn ra vào đêm.
Ngày hôm qua mùng 10 tháng 7 trên đường Hồ Chí Minh, đoạn qua xã Cư Capo, huyện Krông Búc, tỉnh Đắk Lắk.
Trong lúc làm nhiệm vụ tuần tra, tổ công tác của trạm Crongbuk thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk.
Phát hiện một người điều khiển xe máy mang biển kiểm soát 47 T1 07937 đang chạy từ hướng tỉnh Gia Lai đi thành phố Buôn Ma Thuột.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn nên dừng kiểm tra.
Người này khai tên là Trần Cao Cường ở xã Ea Hồ, huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Trong quá trình lực lượng chức năng đang kiểm tra, Cường đã rút trong túi áo ra một khẩu súng hình dạng như súng rulo.
Nhưng ngay lập tức đã bị tổ cảnh sát giao thông áp sát khống chế bắt giữ, tước lấy khẩu súng, bên trong có 8 viên đạn.
Khám xét trong cốp xe máy và túi hành lý của Cường, tổ công tác thu giữ thêm một khẩu súng tự chế, 23 viên đạn thể thao và 7 viên đạn K59.
Lúc này, Cường nói với tổ công tác sẽ đưa 100 triệu đồng để xin được bỏ qua vi phạm, nhưng đã bị tổ công tác từ chối và lập biên bản để xử lý.
Kiểm tra giấy tờ xe thì đối tượng đưa ra một cái giấy phép lái xe là không phải của đối tượng.
Và đối tượng là đưa tiền cho tổ công tác để bỏ qua cái việc xử lý vi phạm hành chính.
Tôi đã nhắc nhở người điều khiển là cất tiền và cảnh cáo làm việc nghiêm túc.
Sau đó là chúng tôi tiếp tục kiểm soát, dắt xe sát vào lề.
Đối tượng là dùng cái tay phải vòng vào sau lưng áo là rút một vật giống khẩu súng.
Tôi liền áp sát và cùng các đồng chí trong tổ công tác là khống chế, bắt giữ đối tượng, rồi tạm giữ một khẩu súng rulo.
Trong súng là có 8 viên đạn.
Qua kiểm tra trong giỏ xách của đối tượng là có thêm hơn 20 viên đạn thể thao và một số viên đạn súng quân dụng và các vật dụng khác.
Bước đầu Cường khai nhận đã mua hai khẩu súng cùng 38.

Qua kiểm tra cho thấy Cường còn dương tính với chất ma túy.
Trước đó, Cường từng có một tiền án 16 năm tù giam về tội giết người.
Hiện vụ việc đang được chuyển giao cho công an huyện Crong Búc.
Tiếp tục mở rộng điều tra để xử lý.
Để đối phó với lực lượng chức năng, đối tượng đã thiết kế khu vực nhà theo hình thức bong ke.
Xây tường cao, hai lớp cổng, nuôi nhiều chó giữ, lắp nhiều camera để cảnh giới.
Dùng ám tín hiệu và chỉ bán ma túy cho đối tượng quen biết.
Công an thành phố Phủ Lý của tỉnh Hà Nam đã tạm giữ đối tượng Nguyễn Văn Long.
Tức Long Cay về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào chiều ngày 10 tháng 7, lực lượng chức năng đã bắt quả tang Nguyễn Văn Long.
Đang bán ma túy cho đối tượng nghiện tại nhà ở của Long.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 20 túi ni lông bên trong chứa hơn 160 viên nén màu đỏ.
Nghi là ma túy ngựa, 24 túi ni lông bên trong chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá.
Đối tượng khai là ma túy đá và ma túy ngựa để bán cho các con nghiện.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Long, lực lượng công an đã thu giữ nhiều đao kiếm các loại.
Và tăng vật có liên quan đến hành vi phạm tội của Long.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh vừa khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam.
Đối với Nguyễn Thị Mỹ Cơ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tiếp nhận tin báo của một người phụ nữ về việc trong khoảng thời gian từ tháng 4 năm hai nghìn.
Đến tháng 12 năm 2020.
Nguyễn Thị Mỹ Cơ vay tiền 16 lần, có ghi biên nhận với tổng số tiền trên 27 tỷ đồng.
Thời hạn từ 7 ngày đến 10 ngày trả gốc và lãi. Tuy nhiên sau đó bị can Cơ không thanh toán.
Qua quá trình điều tra xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã xác định.
Ngày 14 tháng 10 năm 2020, bị can Cơ hỏi vay của người phụ nữ trên với số tiền 2 tỷ đồng.
Có ghi biên nhận để mua tôm nuôi hồ và hứa sẽ trả trong vòng từ 7 đến 10 ngày.
Sau đó thì Cơ sử dụng số tiền vào mục đích khác như trả tiền góp cho một người dân.
Ở xã Dân Thành số tiền 1,2 tỷ đồng và đóng lãi 500 triệu đồng.
Số còn lại sử dụng mua bán tôm nhỏ lẻ, trả tiền nhân công và tiêu xài cá nhân.
Thưa quý vị, vào sáng ngày 9 tháng 7 thì anh Hoàng Minh Công tạm trú ở Tây Mỗ.
Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Rất bất ngờ khi được công an phường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Mời đến nhận lại chiếc ví bị đánh rơi từ lâu với đầy đủ tài sản, giấy tờ.
Điều đặc biệt đằng sau câu chuyện bình thường này là những tiện ích.
Mà hệ thống cơ sở dữ liệu dân cư quốc gia mang lại.
Cuối tháng 1 năm 2021, Công an phường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm.
Nhận được một chiếc ví bị đánh rơi do người dân nhặt được mang đến.
Ngoài tiền mặt, giấy tờ trong ví.
Nêu địa chỉ của người đánh rơi, ghi quê quán ở Nam Sách, Hải Dương.
Nơi thường trú ở Lục Ngạn, Bắc Giang.
Sau nhiều lần liên hệ với công an địa phương và tìm kiếm trên mạng xã hội.
Chiếc ví vẫn không tìm được chủ nhân.
Điểm đột phá đã đến khi hệ thống cơ sở dữ liệu dân cư quốc gia.
Được liên thông vào ngày 1 tháng 7 vừa qua.
Bằng hệ thống tra cứu các trường thông tin cụ thể.
Công sức tìm kiếm gần 6 tháng của các chiến sĩ công an đã được đáp lại xứng đáng.
Chiếc ví được trao trả tận tay chủ nhân.
Là anh Hoàng Minh Công.
Việc tìm thấy và trả lại tài sản cho anh Công.
Chính là từ một trong nhiều tiện ích của hệ thống dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và lực lượng công an luôn quyết tâm, cố gắng hết mình.
Mang lại nhiều thuận tiện hơn nữa cho người dân qua hệ thống này.